Tối qua mùng 8 tháng 9 tại Tây Ninh, Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh đã phối hợp tổ chức hội chợ triển lãm công thương vùng kinh tế Đông Nam Bộ năm 2000.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình xúc tiến thương mại năm 2016 đối với các tỉnh trong vùng kinh tế Đông Nam Bộ nói riêng và cả nước nói chung.
Theo đó, hội chợ có hơn 350 gian hàng của gần 200 đơn vị đến từ các tỉnh, thành phố trong cả nước tham dự.
Các sản phẩm hàng hóa triển lãm lần này cũng đa dạng phong phú ở nhiều lĩnh vực như thủ công mỹ nghệ, thực phẩm, nông sản, vật liệu xây dựng, trang trí nội thất, sản vật đặc trưng của từng địa phương.
riêng đối với tỉnh tây ninh đây là hoạt động gắn liền với sự kiện một trăm tám mươi năm tây ninh hình thành và phát triển một nghìn tám trăm ba mươi sáu hai nghìn mười sáu
Nên cũng là dịp để địa phương này giới thiệu các tiềm năng lợi thế nhằm giao lưu, thu hút đầu tư đối với các doanh nghiệp, đối tác ngoài tỉnh.
Đồng thời thực hiện các hoạt động liên kết xúc tiến thương mại, du lịch, thúc đẩy hoạt động giao thương, hình thành kênh phân phối giữa các địa phương.
Hội chợ triển lãm công thương vùng kinh tế Đông Nam Bộ 2016 diễn ra đến hết ngày 13 tháng 9 tới đây.